Ngân hàng Nhà nước đang dự thảo sửa đổi thông tư số 47 quy định các yêu cầu kỹ thuật về an toàn bảo mật với trang thiết bị phục vụ thanh toán thẻ ngân hàng.
Đối với các tài khoản vận hành và tài khoản quản trị, ngân hàng và trung gian thanh toán cần quy định và thu hồi, loại bỏ hoặc vô hiệu hóa các tài khoản không sử dụng.
Hết hạn sử dụng, không hoạt động trong khoảng thời gian tối đa là 90 ngày hoặc không kích hoạt trong một khoảng thời gian.
Ngoài ra, số thẻ phải được bảo mật khi hiển thị, chỉ hiển thị tối đa 6 số đầu và 4 số cuối và chỉ một số nhân viên có thẩm quyền thao tác nghiệp vụ hoặc cơ quan thẩm quyền chủ thẻ mới được phép xem thông tin đầy đủ.